Harris Golobo, một thiếu niên 14 tuổi đến từ Worcester, Mỹ, đã qua đời vào ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Sau khi tham gia trào lưu có tên Paqui One Chip Challenge.
Khám nghiệm tử thi cho thấy Harris tử vong do hấp thụ liều lượng lớn capsaicin kết hợp với bệnh tim bẩm sinh.
Thử thách trên nổi lên vào năm 2023, trong đó người tham gia phải ăn hết một miếng bánh tortilla.
Có chứa hai loại ớt cay nhất thế giới là Naga Viper và Carolina Reaper.
Không được ăn hoặc uống những thực phẩm làm dịu vị cay và đăng video quá trình thực hiện lên mạng xã hội.
Mẹ của Harris, bà Louise Gulobo, đã nghi ngờ thử thách này có liên quan đến cái chết của con.
Vào thời điểm đó, bà đón con từ trường học khi nhận được cuộc gọi thông báo con mình bị đau bụng dữ dội.
Khoảng 2 giờ sau, Harris bất tỉnh và được đưa đến bệnh viện, sau đó tử vong.
Theo báo cáo khám nghiệm tử thi, Harris chết vì ngừng tim phổi sau khi ăn phải thực phẩm có nồng độ.
Capsaicin cao.
Capsaicin là hợp chất có trong các loại ớt, giúp mang lại cho chúng vị cay.
Báo cáo cũng lưu ý rằng Harris có tiền sử bệnh cầu cơ tim.
Đây là một tình trạng phổ biến và lành tính, trong đó một hoặc nhiều động mạch đưa máu đến tim đi qua cơ tim.
Thay vì nằm trên bề mặt.
Tiến sĩ James Uderson, trưởng khoa tim mạch tại Trung tâm Y tế Tufts.
Xác nhận rằng miếng bánh tortilla có thể đóng một vai trò nào đó trong cái chết của cậu thiếu niên.
Tim của bệnh nhân có thể đã bị kích thích quá đột ngột.
Dẫn đến cơ tim đột nhiên có lưu lượng máu bất thường, gây ra chứng rối loạn nhịp tim nghiêm trọng.
Đã có báo cáo về ngộ độc cấp tính của capsaicin gây thiếu máu cục bộ cơ tim.
Ông Uddison cho biết, tiến sĩ Syed Haider, bác sĩ tim mạch tại trung tâm bệnh viện MedStar Waddington.
Nói thêm rằng, liều lượng lớn capsaicin có thể làm tăng khả năng tim co bóp, gây thêm áp lực lên động mạch.
Một số nghiên cứu khác cũng cho thấy hệ quả chết người của capsaicin liều cao ở những người không có dị tật về tim.
Các loại ớt siêu cay cũng có liên quan đến tình trạng co thắt động mạch trong não, gây đau đầu và các triệu chứng thần kinh.
Vị cay thường kích thích vị giác nên được rất nhiều người ưa chuộng.
Nếu biết dùng với liều lượng vừa phải, vị quay có rất nhiều lợi ích.
Trong ớt và hạt tiêu có chứa chất capsaicin tạo khả năng sinh nhiệt rất lớn, giúp đốt cháy nhiều calo hơn ngay sau bữa ăn.
Ngoài ra, chất này còn giúp làm tăng tỷ lệ trao đổi chất trong cơ thể, tạo cảm giác no nê và nhờ đó giúp người dùng giảm cân hiệu quả.
Chất capsaicin vốn không mùi, không vị, nhưng có khả năng kích thích rồi sau đó làm giảm đau trong cơ thể.
Ớt chứa các hoạt chất giúp máu lưu thông tốt, ngăn ngừa nguy cơ tai biến tim mạch.
Ngoài ra, ớt cũng giúp hạ huyết áp và giảm lượng cholesterol trong cơ thể.
Ớt cũng giúp kháng viêm, đặc biệt là viêm khớp và có khả năng chống suy nhược cơ thể rất hiệu quả.
Ăn cay vừa phải thì lại giúp tăng tiết dịch vị, giúp tiêu hóa tốt hơn, ăn ngon miệng hơn, đồng thời tránh bị đầy hơi.
Tuy nhiên khi ăn quá cay thì sẽ gây hại.
Thức ăn cay có tính hút ẩm nên sẽ làm da trở nên thô ráp.
Chất cay cũng gây kích thích lên da, làm da nóng và dễ nổi mụn.
Vị cay, đặc biệt là vị cay của ớt, có thể gây bỏng da nếu ở mức độ đậm đặc.
Vì thế, cay chắc chắn có hại cho niêm mạc dạ dày, đặc biệt đối với những người bị loét dạ dày từ trước.
Hơn nữa, ăn quá cay cũng ảnh hưởng đến men tiêu hóa của dạ dày, gây khó tiêu.
Mẹ bầu ăn cay khi mang thai sẽ dễ gây bệnh dị ứng cho con trẻ sau này.
Mẹ cho con bú nếu ăn quá cay sẽ ảnh hưởng đến trẻ có sữa, mẹ bị bốc hỏa trong cơ thể và con cũng nóng trong người, khó ngủ hay quấy khóc.